Thưa quý vị, tính đến thời điểm này thì khoảng 6 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm tại các tỉnh thành trên cả nước.
Và bắt đầu từ ngày 27 tháng 7, thủ đô Hà Nội triển khai tiêm phòng cho người dân tại các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã, phường.
Với cả ba loại vaccine gồm AstraZeneca, Pfizer và Moderna.
Đây là chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lớn nhất trong lịch sử, sẽ kéo dài hơn 9 tháng, là đến khoảng tháng 4 năm 2021.
Vậy tại những khu vực phong tỏa do có ca lây nhiễm trong cộng đồng, công tác tiêm chủng được thực hiện ra sao?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại xã An Thượng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Ngay tại cổng ra vào trạm y tế, luôn thường trực 4 đến 5 tình nguyện viên kiểm soát lượng người ra vào cũng như phân loại đối tượng đến tiêm chủng.
Giữ khoảng cách và khai báo y tế là việc bắt buộc mỗi người dân đến tiêm.
Mình thấy công tác đảm bảo an toàn trong quá trình tiêm chủng.
Thì rất là tốt.
Ngay từ cổng vào đã có các bạn tình nguyện viên rồi hướng dẫn.
Dịch bệnh đang rất nghĩa là diễn biến rất là phức tạp như này mà được tiêm phòng thì mình thấy rất là yên tâm.
Để tránh ùn ứ tại điểm tiêm chủng, trạm y tế đã phân chia đối tượng tiêm vaccine theo từng thôn, hẹn giờ riêng từng hộ dân.
Trạm y tế cũng chia thành hai khu riêng biệt, một khu dành cho các đối tượng F2, F3 và những người có nguy cơ cao.
Còn một khu riêng để tiêm và.
Khám cho những đối tượng người dân không thuộc diện phong tỏa.
Trước tiên bây giờ là tiêm cái khu có dịch trước, khu có F0 trước.
Tiêm cho cái vùng đó không trước, tiêm thì mình sẽ tiêm những đối tượng là những cái khu vực không phong tỏa trước.
Sau đấy thì mình sẽ theo chỗ phong tỏa.
Vừa chống dịch vừa triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19, trong khi nhân viên y tế tại trạm chỉ có 8 người.
Do đó, giải pháp của trạm y tế là huy động thêm các tình nguyện viên tham gia chống dịch.
Phụ giúp những công việc.
Ngoài chuyên môn.
Ai cũng sợ thì chả có ai làm hết.
Em thôi gác lại sợ thì bỏ sang một bên thôi.
Bây giờ thì cùng mọi người chống dịch thôi.
Bây giờ bọn em là bị như là không được về nhà nữa.
Ăn ở sẽ là tách riêng ra khỏi mọi người luôn.
Coi như là bị cách ly luôn rồi.
Chúng tôi phải huy động đến thứ nhất là với y tế thôn.
Thứ hai là y tế trường học.
Thứ ba là các tổ covid cộng đồng.
Nó hỗ trợ về công tác cung cấp về số liệu, danh sách, rồi là điều tra đối tượng, điều tra xác minh các thông tin.
Chúng tôi ở đây.
Nhiệm vụ là chuyên môn là.
Đến thời điểm này, xã An Thượng, huyện Hoài Đức đã hoàn thành đợt tiêm thứ nhất với 406 liều.
Và không để xảy ra bất cứ trường hợp phản ứng nặng nào.
Dự kiến, tổng số lượng người trong độ tuổi cần tiêm vaccine covid 19.
Từ 18 đến 65 tuổi của thành phố Hà Nội là trên 5,1 triệu người.
Các đối tượng được tiêm chia thành 10 nhóm theo thứ tự ưu tiên.
Để bảo đảm tính chính xác, minh bạch trong việc tiếp cận vaccine.

để bảo đảm tính chính xác minh bạch trong việc tiếp cận vaccine